Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Bình đã có công điện gửi các địa phương ven biển và các ngành đơn vị liên quan.
Đề nghị khẩn trương kêu gọi tàu thuyền đang hoạt động trên biển về nơi trú ẩn an toàn, đồng thời triển khai các biện pháp để phòng chống cơn bão số 2.
Trước diễn biến phức tạp của cơn bão số 2, dự kiến sẽ đổ bộ vào đất liền các tỉnh từ Quảng Ninh đến Hà Tĩnh với sức gió mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Ngay từ chiều hôm qua 15 tháng 7 và trong sáng nay 16 tháng 7, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Bình đã ban hành công điện.
Chỉ đạo công tác ứng phó với mưa bão nhằm giảm đến mức thấp nhất thiệt hại do thiên tai gây ra.
Theo đó, 15 giờ chiều ngày 16 tháng 7 đã có 3.555 tàu cá và 14.139 lao động của tỉnh Quảng Bình vào nơi trú ẩn an toàn.
Hiện nay, tỉnh Quảng Bình vẫn còn 523 tàu với 3.180 ngư dân hoạt động vùng ngư trường phía nam quần đảo Hoàng Sa.
Đã biết thông tin và đang tìm nơi tránh trú bão tại thành phố Đà Nẵng và các tỉnh Nam Trung Bộ.
Ngoài ra, các địa phương miền núi trong tỉnh cũng triển khai các biện pháp phòng lũ quét và sạt lở do mưa lớn.
Bảo đảm tính mạng và tài sản cho người dân ở các vùng có nguy cơ sạt lở cao.